Hội chợ là cơ hội để cho các doanh nghiệp quảng bá thương hiệu, qua đó bảo tồn được nét văn hóa truyền thống đặc trưng của các vùng miền.
Đồng thời đây còn là cầu nối giao thương cho nhiều đơn vị sản xuất, kinh doanh nông sản thực phẩm chế biến trong nước với các nhà nhập khẩu cũng như người tiêu dùng.
Mọi năm năm nào tôi cũng đi. Năm nay thì coi như là mở thì năm ngoái thì tối qua thì các cháu đi rồi, thì tối nay tôi mới đi lượt và mua một số hàng chẳng hạn như thế này.
Còn tham quan xong rồi ngày mai lại tiếp tục đi mua nữa. Hội chợ này là rất là hay về coi như là mang đến cho mọi người coi như là không phải đi xa mà lại tự nhiên có các miền coi như là ở Tổ quốc mang đến.
Năm nay thì thấy ông bà quảng cáo là có 40 gian hàng từ các nơi thì cũng thấy hay, thế là cũng muốn xem thử.
Mình thì mình uống trà Shan tuyết rồi nhưng mà mình cũng chưa biết mua ở đâu, nói thật là không biết ở Hà Nội không biết mua chỗ nào.
Thế là hôm nay xuống đây, thế là may lại gặp đúng cái chỗ này, thế là mình mới mua thử.
Mình nghĩ là chắc chắn là tin tưởng rồi, đến đây thì chắc chắn là đúng là các cái cửa hàng của các tỉnh là họ đến đây thì đúng.
Mình nói chung là tin tưởng hoàn toàn.
Các sản phẩm được trưng bày và giới thiệu tại hội chợ bao gồm thủy hải sản chế biến, nông sản chế biến, đồ uống, sản phẩm gia vị, hoa quả, bánh kẹo, chè, cà phê, sản phẩm quà tặng, thực phẩm tươi sống.
Một số sản phẩm đã được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Xuất xứ hàng hóa. Hội chợ được tổ chức tại quảng trường Trung tâm Thương mại Royal City, Thanh Xuân, Hà Nội và sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày 26 tháng 11.
Vì vậy, trong những năm gần đây, các doanh nghiệp Việt không ngừng mở rộng xuất khẩu sang thị trường các nước thuộc khu vực này.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công Thương, kim ngạch nhập khẩu của các quốc gia châu Phi và Trung Đông những năm qua liên tục gia tăng.
Năm 2016, Việt Nam xuất khẩu sang Trung Đông đạt 8,059 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu từ Trung Đông đạt 2,82 tỷ đô la Mỹ.
Đối với thị trường châu Phi năm 2016, kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam châu Phi đạt 5,36 tỷ đô la Mỹ, trong đó Việt Nam xuất khẩu sang châu Phi đạt 2,76 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu là 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Đối với các nước Trung Đông và châu Phi là một cái thị trường rất là tiềm năng đối với công ty chúng tôi.
Chúng tôi xuất các mặt hàng chủ yếu đến đấy như là tiêu, hạt điều, cơm dừa, trong đó cơm dừa là một cái mặt hàng thế mạnh và hạt tiêu nữa.
Tiêu cũng là một cái mặt hàng mà được tiêu thụ rất là nhiều ở các thị trường đấy.
Khi xuất khẩu sang các thị trường Trung Đông và châu Phi thì cái thế mạnh đấy là cái chất lượng họ yêu cầu không cao.
Thì về Trung Đông, Châu Phi có thể nói là đây là một cái khu vực thị trường rất là rộng lớn.
Hiện nay thì cái cơ hội xuất khẩu của hàng Việt Nam sang thị trường Trung Đông, châu Phi rất là nhiều.
Với cái nhu cầu nhập khẩu của thị trường Trung Đông và thị trường châu Phi trong những năm tới.
Đặc biệt một số những cái cơ hội cho hàng Việt Nam xuất khẩu sang.
Có thể nói đầu tiên là những cái mặt hàng nông sản thực phẩm vốn là những mặt hàng truyền thống của Việt Nam xuất sang khu vực Trung Đông và châu Phi.
Có thể kể đến những cái mặt hàng lớn như là gạo, chè, tiêu, điều, cà phê, đấy, là những cái thủy sản, hải sản và một số những cái mặt hàng thực phẩm chế biến.
Đại diện Bộ Công Thương cho rằng để không gặp khó khăn trong quá trình xuất khẩu vào thị trường Trung Đông châu Phi.
Rất cần các doanh nghiệp có kế hoạch xâm nhập thị trường lâu dài, ổn định.
Thông qua việc xây dựng đội ngũ cán bộ xuất nhập khẩu có năng lực, có khả năng nghiên cứu.
Hiểu biết về văn hóa và tập quán kinh doanh của cả khu vực Ả Rập Hồi giáo, biết tiếng Ả Rập, đánh giá và tiếp cận thị trường tốt.
Đây là cơ hội kích cầu tiêu dùng lớn nhất trong năm, từ các ông lớn đến các nhà bán lẻ nhỏ.
Black Friday là ngày mà người tiêu dùng của nhiều quốc gia trên thế giới mong đợi.
Họ có thể tìm được nhiều sản phẩm thời trang, mỹ phẩm, đồng hồ, sản phẩm công nghệ với mức giá giảm sâu lên tới 80.
Black Friday cũng là dịp kích cầu người tiêu dùng khổng lồ.
Trong năm cho các nhà bán lẻ khi doanh số và lợi nhuận thu về của ngày thường trong năm tăng chậm.
Năm nay, Black Friday rơi vào thứ Sáu ngày 24 tháng 11.
Trước sự kiện, nhiều nhãn hàng cũng đã đăng tải các thông tin giảm giá cùng nhiều ưu đãi hấp dẫn dành cho khách hàng.
Trong những ngày này, các sản phẩm thời trang và hàng điện tử được đánh giá là những sản phẩm mà người tiêu dùng săn đón nhiều nhất.
Tôi thấy cũng đông, tấp nập, nhiều người đi mua sắm.
Cá nhân tôi thì tôi thấy đồ ở đây.
Khi mà người ta giảm giá xuống thì cũng thấy là vừa với cả tiền của mình.
Nói chung là giá cả thì mình thấy là cũng là ổn.
Nói chung là nó vừa là nó thiết thực cho gia đình mình ấy, vừa là cái nó cũng vừa túi tiền của mình.
Còn những lúc trước thì giá nó hơi cao so với cả cái thu nhập của mình.
Thì mình thấy là có những cái ngày mà như thế này thì dù bận đến mấy là mình cũng cố gắng để đi.
Không khí nhộn nhịp săn hàng giảm giá.
Trong ngày Black Friday đang trở nên rất sôi động.
Không chỉ các sản phẩm của các thương hiệu nước ngoài nổi tiếng.
Mà các thương hiệu của Việt Nam cũng đồng loạt giảm giá hưởng ứng sự kiện này.
Sự kiện Black Friday năm nay không những được đông đảo người tiêu dùng trong nước chú ý.
Mà còn thu hút được sự quan tâm của nhiều du khách nước ngoài khi đến với Việt Nam.
Tôi đến Việt Nam du lịch được 4 tháng rồi.
Lần này tới Việt Nam lại đúng dịp Black Friday.
Nên tôi và các bạn cũng tranh thủ đi mua sắm và cũng tranh thủ tham khảo thêm một số mẫu thời trang.
Hưởng ứng sự kiện này.
Theo như tôi thấy thì các sản phẩm của Việt Nam mẫu mã cũng rất đa dạng.
Chất liệu thì đẹp và giá cả thì rẻ, hợp lý hơn rất là nhiều.
Tôi và các bạn cũng mua được rất nhiều sản phẩm thời trang đẹp và hợp lý của Việt Nam.
Đây là một sự kiện mua sắm lớn trên thế giới.
Cũng như đang dần có tầm ảnh hưởng tới thị trường tiêu dùng trong nước.
Do nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng cho những dịp lễ cuối năm là rất cao.
Nên sự kiện là cơ hội để kích cầu mua sắm.
Giúp các doanh nghiệp tiếp cận người tiêu dùng.
Cũng như giúp người tiêu dùng có thể sở hữu được những mặt hàng cao cấp.
Với mức giá phù hợp với túi tiền của mình.
Ẩm thực Hà Nội là một trong những nét văn hóa thu hút du khách.
Đến tham quan du lịch tại thành phố nghìn năm tuổi này.
Đây được xem là điểm hấp dẫn cuốn hút hàng chục triệu lượt khách mỗi năm.
Mang lại nguồn lợi kinh tế lớn cho thủ đô.
Theo thống kê của Sở Du lịch Hà Nội, trong 9 tháng đầu năm 2014.
Thủ đô Hà Nội đón gần 18 triệu lượt khách.
Tăng 9% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội ước đạt gần 4 triệu lượt.
Tăng 23,5% so với cùng kỳ năm 2016.
Ngoài các địa danh thì ẩm thực là một trong những điểm rất thu hút du khách đến với Hà Nội.
Đặc biệt là du khách quốc tế.
Thành phố này thật tuyệt. Tôi đã đến đây lần thứ hai rồi.
Lần này tôi đi thăm Văn Miếu và giờ là Hồ Gươm.
Điều gây ấn tượng với tôi là các món ăn Hà Nội.
Nó rất ngon, độc đáo và những người đầu bếp làm rất tỉ mỉ.
Tôi.
Khá ấn tượng với món phở ở đây.
Du khách đến đây ngoài đi thăm những danh thắng.
Địa danh đặc trưng của thủ đô Hà Nội nghìn năm tuổi.
Họ còn bị thu hút bởi những món ăn do chính những người dân nơi đây chế biến.
Đặc biệt là những món ăn ẩm thực mang phong cách truyền thống của những phụ nữ Hà Thành.
Tình yêu với ẩm thực ấy thì với cả những cái tôi rất là mong muốn được mình vẫn là một trong số.
Cũng không còn nhiều bây giờ đâu. Lưu giữ được những cái nét văn hóa ẩm thực.
Của Hà Nội. Thì tôi rất là muốn là nhiều được thực khách Hà Nội nói chung.
Và tất cả những khách khác nói riêng được thưởng thức những món ăn mà truyền thống ngày xưa.
Khi mà mình chế biến cứ sự tinh tế nó cũng là từ khâu mà mình sơ chế nó phải sạch sẽ. Đấy, đảm bảo.
Khi mà mình nấu thì mình phải đưa những cái gia vị làm sao mà hợp khẩu vị của nhiều người.
Và khi mà mình trình bày một món ăn lên ấy thì là mình cũng phải trình bày như thế nào.
Và khi mà cái khâu cuối cùng là cái khâu các em phục vụ ấy cũng phải biết cách phục vụ cái món ăn đó như thế nào.
Để sao cho khách cảm thấy là món ăn đã ngon rồi và cảm thấy ngon miệng hơn.
Du lịch Hà Nội đặt mục tiêu cuối năm 2017 phấn đấu số lượng khách đạt trên 23 triệu lượt khách.
Tăng 8% so với năm trước, trong đó có trên 3 triệu lượt khách quốc tế lưu trú.
Tăng 6% so với cùng kỳ năm trước. Tổng thu từ khách du lịch đạt gần 67.000 tỷ đồng, tăng 8% so với năm 2000.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin kinh tế vừa rồi đã khép lại chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.